Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã điện đàm với Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Trao đổi về tình hình phòng chống dịch bệnh COVID-19 ở mỗi nước.
Và hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thông báo về các biện pháp quyết liệt.
Nhằm phòng chống dịch bệnh ở Việt Nam.
Đánh giá cao những biện pháp kiểm soát dịch của chính phủ Hàn Quốc.
Đề nghị chính phủ Hàn Quốc phối hợp chặt chẽ.
Chia sẻ kinh nghiệm và hỗ trợ lẫn nhau trong công tác phòng chống dịch.
Hỗ trợ cộng đồng người Việt Nam tại Hàn Quốc yên tâm ổn định cuộc sống.
Và được tiếp cận đầy đủ các điều kiện cần thiết để phòng chống dịch bệnh.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae in cho biết Hàn Quốc đã vượt qua nhiều khó khăn.
Của đại dịch covid 19, nhưng chính phủ tiếp tục nhiều biện pháp vận động người dân.
Giữ khoảng cách trong xã hội, đánh giá cao Việt Nam kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh.
Khẳng định chính phủ Hàn Quốc sẵn sàng trao đổi kinh nghiệm, sẽ phối hợp tối đa.
Với Việt Nam trong công tác phòng chống dịch bệnh và bảo hộ công dân của mỗi nước.
Lãnh đạo hai nước nhất trí về sự cần thiết của tăng cường hợp tác quốc tế.
Để phòng chống dịch COVID-19. Với tư cách là Chủ tịch ASEAN, Việt Nam đã và đang.
Chủ trì trao đổi, tăng cường phối hợp về phòng chống dịch giữa các nước ASEAN.
Và ASEAN với các nước đối tác, bao gồm cơ chế ASEAN cộng ba.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae in khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ với Việt Nam.
Để thúc đẩy thành công các cơ chế đối thoại, hợp tác của ASEAN.
Trong đó có ASEAN Hàn Quốc và ASEAN cộng ba.